Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Hiệp hội Nhân dân Trung Quốc.
Vì hòa bình và tài giảm quân bị, gọi tắt là Hòa Tài, do đồng chí An Nguyệt Quân.
Tổng thư ký làm trưởng đoàn đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu bày tỏ tin tưởng chuyến thăm của đoàn sẽ góp phần tăng cường mối quan hệ hữu nghị.
Giữa Ủy ban Hòa bình Việt Nam và Hòa tài Trung Quốc nói riêng và quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai đảng.
Hai nhà nước nói chung. Phó Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn coi trọng tăng cường.
Quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác chiến lược toàn diện lâu dài với Đảng, Nhà nước, nhân dân Trung Quốc.
Thời gian tới hai bên cần tăng cường hợp tác trên các diễn đàn quốc tế đa phương.
Đóng góp vào sự phát triển chung của nền hòa bình trong khu vực và trên thế giới.
Đồng chí An Nguyệt Quân đánh giá cao sự hợp tác giữa Trung Quốc và Việt Nam trong thời gian qua đã phát triển.
Theo chiều sâu và đạt nhiều kết quả tích cực.
Rằng mối quan hệ giữa hai nước sẽ không ngừng được tăng cường, góp phần hơn nữa vào việc vun đắp tình hữu nghị.
Sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai bên.